Ngày 20 tháng 12, Ủy ban Nhân dân quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu hàng quán tại 6 phường.
Có nguy cơ lây nhiễm dịch Covid-19 cao và áp dụng các biện pháp khẩn cấp trong phòng chống dịch.
Trong đó thì có việc là ngưng phục vụ rượu bia tại chỗ tại các nhà hàng quán ăn.
Theo đó, với 6 phường thuộc cấp độ 3 dịch Covid 19, phường 2, phường 8, phường 12, 13, 14 và 15.
Ủy ban nhân dân quận 10 đã yêu cầu áp dụng ngay các biện pháp theo quy định của nghị quyết 124.
Như ngừng phục vụ rượu bia và hạn chế một số hoạt động.
Đối với 8 phường còn lại đang ở cấp độ 1 và 2, các hoạt động vẫn được tổ chức bình thường.
Nhưng địa phương phải theo dõi sát diễn biến dịch.
Ủy ban nhân dân quận 10 thống kê, quận có hơn 7.500 người thuộc nhóm nguy cơ mắc Covid 19.
Qua xét nghiệm tầm soát, có 88 ca mắc Covid 19 mới được phát hiện.
Chiếm đa số trường hợp F trên địa bàn trong tuần qua.
Việc tăng cấp độ dịch Covid 19 của quận đến từ lý do chủ yếu là tăng cường tầm soát nhóm nguy cơ cao.
Không phải sự lây lan do tiếp xúc, giao lưu qua lại trong cộng đồng.